và sau đây là thông tin dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước